Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã họp báo thông tin về Diễn đàn Quốc gia Giáo dục nghề nghiệp.
Diễn ra vào ngày 16 tháng 11 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia tới đây.
Chủ đề diễn đàn nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam lần đầu tiên được tổ chức dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ.
Diễn đàn quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam là diễn đàn lớn nhất từ trước đến nay trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Thu hút sự tham gia của 1.500 đại biểu trong và ngoài nước.
Mục đích của diễn đàn để khẳng định về tầm nhìn và khát vọng chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.
Đưa ra thông điệp vai trò và trách nhiệm của doanh nghiệp.
Kết thúc diễn đàn, đề xuất Thủ tướng Chính phủ ban hành một chỉ thị về các giải pháp đột phá phát triển nguồn nhân lực có kỹ năng nghề.
Diễn đàn có sự phối hợp của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công Thương và VCCI.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 11 sẽ có những hoạt động bên lề của diễn đàn.